Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án giết người, cướp tài sản xảy ra trên địa bàn huyện Bảo Lâm. Bị cáo trong vụ án là Đặng Văn Luyến, sinh năm 1980, trú tại huyện An Minh của tỉnh Kiên Giang, phạm tội giết người, cướp tài sản. Theo cáo trạng, từ tháng 6 năm 2021, Luyến từ Kiên Giang lên huyện Bảo Lâm làm thuê và kết thân với nhiều người dân địa phương. Ngày 8 tháng 1 năm 2022, Luyến đến chòi canh cà phê của ông Thăng.
Nhân cơ hội ông Thăng mất cảnh giác, Luyến đã lấy xà beng đánh vào đầu nạn nhân cho đến khi tử vong.
Sau đó lấy tiền và điện thoại rồi xóa dấu vết tại hiện trường.
Phi tăng hung khí xuống hồ Đắc Long Thượng, cách hiện trường khoảng 60 mét.
Sau 72 giờ gây án, Luyến đã bị cơ quan cảnh sát điều tra bắt giữ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đặng Văn Luyến.
Mức án tử hình về tội giết người và 4 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hình phạt cho cả hai tội giết người và cướp tài sản mà bị cáo Luyến phải nhận là tử hình.
Vào sáng ngày hôm nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm 14 bị cáo.
Trong vụ án buôn lậu gần 200 triệu lít xăng, tiếp tục với phần xét hỏi.
Nhằm làm rõ hành vi nhận hối lộ của các bị cáo.
Để tạo điều kiện cho hành vi buôn lậu xăng trên biển được chót lọt, không bị phát hiện, bắt giữ và xử lý.
Tại phiên tòa, nhóm bị cáo gồm Nguyễn Thế Anh.
Cựu đại tá chỉ huy trưởng bộ.
Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang và Nguyễn Văn An, em họ của bị cáo Thế Anh.
Tiếp tục không thừa nhận hành vi nhận hối lộ và không quen biết với Phan Thanh Hữu.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Phan Lê Hoàng Anh.
Mặc dù Hữu có mặt tại phiên tòa khai đã gặp trực tiếp Thế Anh hai lần.
Để thỏa thuận nhờ giúp đỡ trong việc buôn lậu xăng.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Thế Anh bị truy tố tội nhận hối lộ.
Và tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Theo cáo trạng, tháng 9 năm 2019, Hữu đặt vấn đề buôn lậu xăng nhờ Thế Anh giúp đỡ.
Mỗi tháng Hữu sẽ chi cho Thế Anh 30.000 đô la Mỹ và 100 triệu đồng.
Đến đầu năm 2020, Hữu tiếp tục đặt vấn đề nhờ Thế Anh giúp đỡ.
Bị cáo Thế Anh đồng ý và yêu cầu Hữu chi tiền cho cấp trên và một số lực lượng khác.
với số tiền mỗi tháng là sáu mươi usd và chín trăm năm mươi triệu đồng
Đô la Mỹ và 950 triệu đồng. Với hành vi mua bán.
Trái phép hóa đơn Đỗ Khắc Điệp, sinh năm 1983, trú tại xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh của tỉnh Quảng Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình khởi tố.
Và bắt tạm giam để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Năm 2020, Đỗ Khắc Điệp cùng vợ là Trần Khánh Trang thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn tổng hợp Đỗ Gia.
Do Trần Khánh Trang đứng tên người đại diện theo pháp luật.
Nhưng công ty không có hoạt động sản xuất kinh doanh hàng hóa dịch vụ.
Nhưng đã xuất bán 863 hóa đơn giá trị gia tăng không có hàng hóa dịch vụ kèm theo.
Cho các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh Quảng Bình.
Với tổng giá trị thanh toán gần 40 tỷ đồng, thu lợi bất chính số tiền hơn 2,3 tỷ đồng.
Đồng thời, Điệp đã mua 51 hóa đơn khống để kê khai thuế giá trị gia tăng đầu vào.
Khấu trừ thuế giá trị gia tăng đối với giá trị hàng hóa xuất bán.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
chiều nay ngày mười ba tháng bảy
Tại Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an đã diễn ra lễ ký kết hợp tác hỗ trợ chuyên môn kỹ thuật.
Giữa Bệnh viện 19 tháng 8 và Bệnh viện Bạch Mai.
Lễ ký kết hợp tác giữa hai bệnh viện triển khai dựa trên mục đích.
Nâng cao năng lực chuyên môn, quản lý cho cán bộ y tế.
Và tăng cường chất lượng khám chữa bệnh về các chuyên ngành.
Hồi sức cấp cứu, tim mạch, nội khoa, ngoại khoa, xét nghiệm, thăm dò chức năng.
Và chẩn đoán hình ảnh tại Bệnh viện 19 tháng 8 một cách bền vững.
Nhằm đáp ứng và phục vụ tốt hơn nhu cầu của người bệnh.
Tạo dựng mô hình phối hợp hoạt động thống nhất liên hoàn.
Giữa các chuyên khoa Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện 19 tháng 8.
Đồng thời, Bệnh viện Bạch Mai hỗ trợ Bệnh viện 19 tháng 8 đào tạo chuyên môn.
Thông qua hoạt động tư vấn khám chữa bệnh, truyền thông giáo dục sức khỏe đến năm 2025.
Việc xây dựng dự án hợp tác hỗ trợ chuyên môn kỹ thuật.
Giữa Bệnh viện 19 tháng 8 và Bệnh viện Bạch Mai giai đoạn 2022-2025 là rất cần thiết.
Tạo điều kiện cho Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an nâng tầm chuyên môn.
Đẩy mạnh chất lượng công tác khám chữa bệnh.
Thưa quý vị, ngay sau khi Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo đẩy nhanh tiêm phòng vaccine nhắc lại.
Bộ Y tế cũng như các tỉnh thành phố đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho người dân về tầm quan trọng của việc tiêm nhắc lại.
Cùng với các địa phương, thành phố Hà Nội đang triển khai tiêm vaccine covid mười chín.
Mũi thứ tư và được người dân hưởng ứng rất nhiệt tình.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Ngay từ sáng sớm, tại trường tiểu học thị trấn Trúc Sơn, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Rất đông người dân cũng như công nhân ở các cụm công nghiệp xếp hàng.
Chờ tới lượt tiêm mũi 4 vaccine ngừa covid.
Mình nghĩ là tiêm thì nó đưa sức đề kháng của mình nó sẽ tốt hơn.
Mình sẽ bảo vệ mình không bị nhiễm nữa, mình có cảm giác là nó sẽ an toàn hơn.
Hôm nay công ty cho đi tiêm thì là mình cũng đi tiêm.
Để cho phòng cho nó đỡ cho mình thôi, trước tiên là đỡ cho mình, đỡ cho xã hội.
Để triển khai chiến dịch tiêm chủng này, trước đó 2 tuần.
Ủy ban nhân dân xã Trúc Sơn đã thực hiện rà soát lập danh sách những người tiêm mũi 4.
Trên cơ sở đó, đăng ký lượng vaccine với trung tâm y tế huyện.
Ngay trong ngày đầu tiên, đã có hơn 400 người hoàn thành mũi 4 vaccine covid mười chín.
Cái số lượng thì được phân bổ là 1.000 thì chúng tôi tổ chức tiêm làm 3 buổi.
Mỗi buổi tiêm khoảng 400 liều. Thì chúng.
Tôi cũng đã có lịch cụ thể cho từng các công ty.
Giả sử buổi sáng tiêm cho công ty nào, buổi chiều tiêm cho công ty nào.
Để đảm bảo cái lưu lượng cũng như là cái phục vụ của cán bộ y tế.
Đến tiêm nó đảm bảo công tác phòng chống dịch covid 19.
Trước nguy cơ lây lan của biến thể BA.4, BA.5.
Thành phố Hà Nội đang khẩn trương tổ chức tiêm chủng mũi nhắc lại cho trẻ em.
Từ 12 đến 17 tuổi.
Và tiêm vaccine tại các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, khu công nghiệp, khu chế xuất.
Tiếp tục vận động người dân tham gia tiêm vaccine đầy đủ, đúng lịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Chúng tôi là đối tượng về nhân viên trên tàu.
Và cũng như nhân viên ở tại các nhà ga.
Thường xuyên tiếp xúc với các khách hàng chủ hàng.
Cũng là các cái mối liên quan đến cái việc mà dịch bệnh có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Đến đoàn viên người lao động.
Nhận thức được cái việc này thì chúng tôi cũng đã triển khai nhanh.
Tới toàn thể đoàn viên người lao động.
Để làm sao tiêm kịp thời mũi 3, mũi 4.
Cho cái việc mà an toàn cho bản thân cũng như là cho cộng đồng.
Chúng tôi rất mong muốn người dân khi mà tiếp cận các thông tin.
Có một cái sự tìm hiểu, có một cái sự ghi nhận sáng suốt.
Để chúng ta hiểu đúng về lợi ích, vai trò của vaccine.
Vaccine đã chứng minh được giá trị của nó.
Cuộc sống đã trở lại bình thường.
Và chúng ta có cuộc sống bình thường như hiện nay chính là nhờ vaccine.
Và như tôi vừa nói, cái kết quả triển khai tiêm ở Việt Nam chúng ta.
Cũng đã chứng minh cho cái tính an toàn của vaccine.
Do vậy người dân có thể nói hãy yên tâm.
Hiện nay, nhiều địa phương không đạt tiến độ tiêm mũi 3, mũi 4 như yêu cầu.
Và xuất hiện tình trạng do dự né tránh việc tiêm vaccine.
Do đó, tỷ lệ tiêm mũi 3, mũi 4 ở người từ 18 tuổi trở lên.
Mới đạt khoảng 67% và 31.
Trong khi, theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Hiệu quả của vaccine sẽ giảm dần từ 3 đến 6 tháng.
Và nếu tỷ lệ tiêm vaccine giảm cũng đồng nghĩa với việc dịch có thể quay trở lại.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định được khoảng 2 giờ 30 phút hôm nay ngày 13 tháng 7.
Anh Vũ Văn Lưu, 49 tuổi, trú Sóc Rượu, xã Tân Quang.
Nhận được tin nhắn qua điện thoại của em trai ruột là Vũ Văn Như.
tuổi ở gần nhà với nội dung xin tha lỗi.
Anh lưu điện thoại cho Như nhưng không được nên đã chạy đến nhà Như để tìm em hỏi chuyện.
Khi vừa vào đến sân thì anh Lưu phát hiện một phụ nữ nằm nghiêng ở sân nhà.
Người bị bết máu đã tử vong.
Còn Như đi đâu vắng nhà, anh Lưu đã báo ngay cho công an xã Tân Quang.
Nhận tin báo, công an xã đã có mặt ngay tại hiện trường xác minh ban đầu.
Và tổ chức lực lượng phong tỏa, bảo vệ nghiêm ngặt hiện trường.
Đồng thời báo lên công an huyện Hớn Quản.
Trưa nay, khi các lực lượng chức năng đang tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi phục vụ công tác điều tra.
Thì Vũ Văn Như đi xe về nhà trong tình trạng tinh thần không ổn định.
Như cho biết trước đó đã uống thuốc diệt cỏ cháy.
Vì vậy, cơ quan công an tức tốc phải đưa Như đi bệnh viện cấp cứu.
Vụ chết người đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.
Từ đầu năm đến nay, hoạt động mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai diễn biến phức tạp.
Và trước tình hình đó thì công an tỉnh đã triển khai đồng bộ các biện pháp.
Nghiệp vụ, quyết tâm đẩy lùi tội phạm ma túy, góp phần bảo vệ cuộc sống bình yên của người dân.
Thời gian gần đây, hoạt động tội phạm ma túy trên địa bàn huyện Thống Nhất tương đối phức tạp.
Các con nghiện hoạt động với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, liều lĩnh.
Sẵn sàng chống trả với lực lượng chức năng khi bị phát hiện, bắt giữ.
Với quyết tâm ngăn chặn tội phạm ma túy, công an huyện đã chỉ đạo các lực lượng chuyên trách.
Tăng cường đấu tranh trấn áp tội phạm ma túy, điển hình như vụ mua bán trái phép chất ma túy.
Của hai đối tượng Nguyễn Văn Quỳnh Thiện, 29 tuổi và Vũ Minh Tiến, 32 tuổi, cả hai trú tỉnh Đồng Nai.
Sau một thời gian theo dõi, công an huyện Thống Nhất tổ chức lực lượng đã bắt quả tang đối tượng Thiện.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua điều tra mở rộng, công an huyện Thống Nhất tiến hành bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của Tiến.
Tại xã Phú Quốc, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Tại đây, lực lượng công an thu giữ 18 gói ma túy đá loại ketamin và metafetamin.
Có trọng lượng hơn 305 gram, 88 viên thuốc lắc loại MDMA có trọng lượng hơn 30,7 gram.
Qua đấu tranh, Tiến khai nhận số ma túy trên y mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Tại tp hcm rồi về phân lẻ bán cho người nghiện thì bị bắt.
Điều đáng nói, không chỉ riêng đối tượng Thiện và Tiến, tội phạm ma túy đều nhận thức rõ.
Hành vi của mình là vi phạm pháp luật nhưng vẫn cố tình vi phạm.
Từ đầu năm 2022 đến nay, Công an huyện Thống Nhất đã phát hiện triệt phá 19 vụ.
Với 37 đối tượng có hành vi mua bán, tàn trữ, tổ chức sử dụng, sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 433 gram ma túy tổng hợp, 259 viên thuốc lắc, hơn 4 gram heroin.
Nguồn ma túy được mua bán tàn trữ vào địa bàn tiêu thụ chủ yếu từ các nơi khác.
Vì vậy, thời gian tới, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật về ma túy trên địa bàn.
Sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi, manh động hơn.
Do đó, công an huyện sẽ tiếp tục tổ chức tuyên truyền vận động nhân dân.
Tham gia phòng chống tội phạm, đồng thời bố trí lực lượng trinh sát bám sát địa bàn.
Nắm tình hình, đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ của ngành để kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn hoạt động vận chuyển, tàng trữ, mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Phối hợp tốt với lực lượng cảnh sát ma túy của các huyện, thành phố liên quan để quản lý các đối tượng hoạt động liên huyện, liên tỉnh, không cho chúng có khả năng điều kiện hoạt động.
Ma túy vẫn đang len lỏi vào từng ngõ ngách của đời sống xã hội, gây ra nhiều hệ lụy về mọi mặt.
Trong cuộc chiến không khoan nhượng này, ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an.
Rất cần sự chung sức chung lòng của cả cộng đồng để từng bước đẩy lùi tội phạm ma túy ra khỏi đời sống xã hội.
Từ khi giá xăng dầu đồng loạt giảm từ 0 giờ ngày 11 tháng 7.
Cục Quản lý thị trường tp hcm đã chỉ đạo.
Các đội quản lý thị trường giám sát chặt chẽ việc bán xăng dầu.
Tại các cửa hàng bán lẻ xăng dầu trên địa bàn.
Và không để tình trạng các cửa hàng ngưng hoặc là hạn chế bán xăng dầu cho người dân.
Và qua kiểm tra thì cơ quan này đã phát hiện một số cây xăng ngưng bán hàng không xin phép.
Qua kiểm tra hầu hết các điểm đều hoạt động bình thường.
Tuy nhiên có 3 điểm ngưng bán xăng dầu cho khách.
Gồm cửa hàng bán lẻ xăng dầu thuộc công ty cổ phần lương thực tp hcm.
Địa chỉ số 424 đường Lê Văn Sĩ, phường 2, quận Tân Bình.
Ngưng bán hàng từ 10 h đến 13 h ngày 11 tháng 7.
Trong sáng ngày 12 tháng 7, đội quản lý thị trường số 8 tiến hành làm việc với cửa hàng nêu trên.
Và đại diện cửa hàng thừa nhận hành vi ngừng bán hàng.
Khi chưa được cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền chấp thuận bằng văn bản.
Hoặc không thông báo cho cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền theo quy định.
Đội quản lý thị trường số 8 đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với hành vi vi phạm nêu trên.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Đến sáng nay, ghi nhận điểm này đã hoạt động bình thường trở lại.
Hai cửa hàng khác cũng treo biển ngưng bán và bị các đội quản lý thị trường xử lý.
Và cửa hàng xăng dầu thuộc công ty cổ phần công nghệ an toàn dầu khí Việt Nam.
Chi nhánh Gò Vấp, địa chỉ số 439 Phan Văn Trị, phường 5 quận Gò Vấp.
Và cửa hàng xăng dầu Tân Chánh Hiệp, địa chỉ số 27A đường Tô Ký, phường Tân Chánh Hiệp, quận 12.
Sau khi bị nhắc nhở xử lý tình trạng treo biển ngưng bán.
Nhằm găm hàng để giá xăng dầu tăng lên bán kiếm lời đã không còn xảy ra.
Nằm trong kế hoạch thi công sửa chữa khe co giãn trên cầu Phú Mỹ đến ngày 4 tháng 10 năm 2000.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an tp Hcm khuyến nghị người dân lái xe.
Hạn chế lưu thông qua cầu theo hướng từ quận 7 đi thành phố Thủ Đức.
Nhằm đảm bảo an toàn cũng như là tránh ùn tắc giao thông tại đây.
Trong thời gian thi công, do cầu Phú Mỹ là điểm nối huyết mạch của luồng phương tiện vận chuyển.
Hàng hóa từ các tỉnh miền Tây như Long An, Tiền Giang, Bến Tre đi vào thành phố Hồ Chí Minh.
Trên đường Nguyễn Văn Linh để vào cảng Cát Lái hoặc lên đường cao tốc tp hcm.
Long Thành Dầu Giây để đi các tỉnh miền Đông, nên phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Dự báo tình hình giao thông qua cầu Phú Mỹ sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Ủng ứ giao thông sẽ thường xuyên diễn ra. Từ đó ngay từ những ngày đầu, lực lượng cảnh sát.
Giao thông đã được bố trí tại các điểm giao lộ trọng điểm hướng lên cầu Phú Mỹ để kịp thời.
Phân luồng hướng dẫn phương tiện di chuyển và thay đổi lộ trình thích hợp. Tuy nhiên, trong những ngày.
Qua, giao thông tại khu vực cầu Phú Mỹ thường xuyên diễn ra tình trạng ủng ứ giao thông vào những.
Khung giờ nhất định. Để đảm bảo trực tự an toàn giao thông, hạn chế thấp nhất tình trạng ủng ứ.
Giao thông kéo dài. Cảnh sát giao thông đề nghị các tài xế, người dân nếu không thật sự cần thiết.
Phải lưu thông qua cầu Phú Mỹ hướng từ quận 7 đi thành phố Thủ Đức. Các lái xe có thể chủ động.
Lựa chọn tuyến khác như đường Võ Văn Kiệt qua hầm Thủ Thiêm hoặc xa lộ Hà Nội thay thế.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đã có dự thảo mới thay thế nghị quyết 54 và sẽ lấy ý kiến đại biểu.
Quốc hội, Hội đồng Nhân dân, chuyên gia bộ ngành trong tháng 7 này. Và trong tháng.
8 thì thành phố sẽ báo cáo Bộ Chính trị để kịp thông qua ở kỳ họp Quốc hội.
Tại buổi thảo luận, các đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đều đánh giá cao những kết quả.
Mà Ủy ban Nhân dân thành phố triển khai và đạt được sau gần 5 năm thực hiện nghị quyết 54 của Quốc hội.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được thì vẫn còn một số nội dung chưa thực hiện quyết liệt.
Nhất là một số công việc dù được phân cấp cho thành phố Hồ Chí Minh nhưng vẫn còn vướng một số quy định.
Nên khó thực hiện. Một số cơ chế chính sách đặc thù về quản lý tài chính trong nghị quyết 54 nhằm.
Tăng nguồn thu của thành phố đều chưa tận dụng được. Thành phố Hồ Chí Minh chưa có đủ nguồn vốn.
Đáp ứng nhu cầu đầu tư hạ tầng ngày càng gia tăng. Hơn 4 năm qua, không phát sinh khoản thu tiền sử dụng.
Đất khi bán các tài sản công của các đơn vị trung ương ở thành phố Hồ Chí Minh. Do đó, thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ được hưởng 50% khoản tiền này để đầu tư hạ tầng kinh tế xã hội thuộc nhiệm vụ đầu tư công của thành phố.
Ngoài ra, công tác thu hút chuyên gia, nhà khoa học vẫn còn nhiều hạn chế. Các dự án nhóm A dù đã được.
Thông qua đều chậm tiến độ. Bên cạnh đó, trong dự thảo thay thế nghị quyết 54, các đại biểu Quốc hội.
Thành phố cho rằng thành phố cần tập trung giải quyết công tác cán bộ, đảm bảo đủ về số lượng.
Chất lượng và linh hoạt trong bố trí phân công, vì thành phố là địa bàn đông dân nhưng phân bổ không đồng đều.
Liên quan đến thực hiện nghị quyết 54, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi.
Tiếp thu ý kiến của các đại biểu Quốc hội thành phố để hoàn thiện báo cáo trình Quốc hội.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm sẽ tiếp tục tổ chức các buổi hội thảo để nghe ý kiến các.
Chuyên gia, nguyên lãnh đạo thành phố, các bộ ngành để có báo cáo hoàn chỉnh, khai quát được những kết.
Quả làm được, chưa làm được. Qua đó bổ sung thêm những nội dung cần thiết cho quá trình phát triển.
Của thành phố trong thời gian tới để trình Quốc hội xem xét kịp thời, ban hành tạo điều kiện cho.
Thành phố Hồ Chí Minh phát triển bền vững. Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Hiện thành phố đã có dự thảo mới thay thế nghị quyết 54 và sẽ tiếp tục lấy ý kiến đại biểu Quốc hội.
Hội đồng nhân dân, chuyên gia bộ ngành trong tháng 7 này. Trong tháng 8, thành phố sẽ báo cáo cho.
Bộ Chính trị để kịp thông qua ở kỳ họp Quốc hội cuối năm. Những ngày qua, đồng bằng sông Cửu Long.
Xuất hiện mưa lớn kéo dài và mưa kèm theo các cơn dông lốc đã gây thiệt hại nhà cửa ở nhiều nơi.
Tại Cà Mau.
Mưa to gió lớn đã làm khoảng 750 căn nhà sập hoặc hư hỏng, một số phương tiện đánh bắt gặp nạn.
Trên biển, hàng trăm căn nhà bị ngập khi nước biển bất ngờ dâng cao. Riêng đoạn đê biển Tây thuộc.
Địa bàn tỉnh này xuất hiện 3 điểm sạt lở bị nước tràn qua với chiều dài khoảng 185 mét. Còn tại Kiên Giang.
Mưa lớn kèm theo dông lốc đã làm sập 12 căn nhà, tốc mái 36 căn nhà, ước tổng thiệt hại khoảng 1 tỷ 200.
Đồng. Tỉnh Sóc Trăng cũng có 36 căn nhà bị sập và tốc mái. Ngoài ra còn xảy ra vụ sạt lở tuyến.
Giao thông nông thôn dài khoảng 50 mét ở xã An Mỹ, huyện Kế Sách. Tổng thiệt hại về nhà cửa ước.
Tính hơn 1 tỷ đồng. Còn ở Bạc Liêu, mưa giông đã làm sập hoàn toàn 9 căn nhà và tốc mái 16 căn.
Kính thưa quý vị, tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đang bùng phát phức tạp và tính đến nay thì địa phương này đã có hơn 324 ca mắc sốt xuất huyết và.
Trung tâm Y tế Phú Quốc đã triển khai phun hóa chất dập dịch tại các địa phương đang có ổ dịch. Tuy.
Nhiên thì ý thức phòng chống dịch của người dân vẫn còn rất chủ quan. Với số ca mắc tăng cao.
Phú Quốc đang là địa phương có số ca mắc sốt xuất huyết đứng đầu tỉnh Kiên Giang. Những tháng đầu.
Năm, Phú Quốc chỉ ghi nhận vài trường hợp mắc sốt xuất huyết. Từ cuối tháng 5 đầu tháng 7.
Số ca mắc sốt xuất huyết tăng theo cấp số nhân.
Và có nguy cơ bùng phát thành dịch. Vì hiện nay thời tiết trên đảo mưa nắng thất thường.
Tạo điều kiện thuận lợi cho muỗi vằn sinh sôi phát triển. Hiện nay là tình hình chúng ta biết.
Diễn biến phức tạp thứ nhất năm nay là năm thứ năm của cái chu kỳ của cái dịch bệnh sốt xuất huyết đen. Cái thứ hai, sau khi dịch bệnh của Covid thì trở lại bình thường mới thì người dân từ nơi khác đến làm ăn sinh sống, cái trình độ cái dân trí của người dân của Phú Quốc cũng chưa đồng đều, hai cái cơ sở hạ tầng thì cũng chưa được đồng bộ. Cộng thêm ba yếu tố trên thì cái dịch bệnh Phú Quốc thì nó càng ngày càng tăng. Nếu chúng ta không chủ động phòng chống dịch bệnh thì có thể là diễn biến rất là phức tạp, tỷ lệ ca mắc rất là cao. Nếu như những năm trước đây, số ca mắc sốt xuất huyết chủ yếu ở trẻ em, thì năm nay.
Số ca mắc sốt xuất huyết ở người lớn chiếm hơn 70%. Mặc dù ngành y tế đã thường xuyên tuyên truyền.
Vận động khuyến cáo đến bà con cách phòng chống bệnh, nhưng ý thức của người dân còn hạn chế.
Sự chủ quan của các bậc phụ huynh khi thấy con em mình có triệu chứng nóng.
Sốt, tự ý mua thuốc bên ngoài về điều trị hoặc đưa khám tại các phòng khám tư nhân. Khi bệnh trở nặng.
Mới đưa vào cơ sở y tế.
Có đỡ sốt 2 ngày nên là mình nghĩ là mình bị nhẹ, kết hợp chủ quan nữa này là không có đi. Đến khi bị nặng thì bắt đầu mới lên vào viện nhập viện. Hôm đó là mình chưa lần nào mình bị đó, rồi mình không có biết. Rồi lên đây bác sĩ tư vấn mình mới biết được tình hình xuất huyết nó nặng như thế nào, nó quan trọng như thế nào, thì mình mới phải đưa con lên bác sĩ sớm như thế nào là an toàn nhất cho con mình. Dịch bệnh sốt xuất huyết diễn biến hết sức phức tạp và khó lường. Bệnh có thể phòng và tránh.
Nếu mỗi người dân ý thức hơn trong cuộc sống hàng ngày, như thường xuyên diệt muỗi và lăng quăng.
Thay nước chùi rửa lu khạp hàng tuần, thu gom hủy bỏ phế thải chung quanh nhà. Có như vậy mới.
Để lùi dịch bệnh sốt xuất huyết ra khỏi cộng đồng. Quý vị vừa xem xong bản tin nhịp sống 24/7. Sau đây.
Thì Kim Thảo xin mời quý vị và quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục theo dõi bản tin.